Kính chào và mời quý vị và các bạn đến với các tin tức trong bản tin nhanh lúc 9 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Đắk Lắk vừa hoàn tất quá trình điều tra.
Chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố bị can Chu Ngọc Hải.
Trú tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và tham mô tài sản.
Trong khoảng thời gian từ ngày 6 tháng 4 năm 2015 đến ngày 20 tháng 2 năm 2017.
Trung Ngọc Hải là cán bộ tín dụng của Ngân hàng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Agribank.
Chi nhánh huyện Crong Bông, tỉnh Đắk Lắk đã lợi dụng sự sơ hở trong quá trình kiểm tra kiểm soát.
Lập khống 563 hộ hồ sơ khách hàng vay vốn, chiếm đoạt tổng cộng số tiền là 114 tỷ đồng.
Số tiền chiếm đoạt được, Hải đã dùng vào việc trả nợ, cá độ bóng đá và tiêu xài cá nhân.
Liên quan đến vụ án này, cơ quan chức năng cũng đề nghị truy tố 19 bị can khác.
Về tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Thực hiện nhiều vụ trộm liên huyện, trong đó có một vụ trộm tiệm vàng lấy được trên 40 lượng vàng.
Bốn bị cáo đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng tuyên phạt tổng cộng 46 năm tù.
Phiên xét xử diễn ra vào sáng ngày hôm qua, 19 tháng 12.
Theo cáo trạng, Nguyễn Văn Dũng rủ Nguyễn Văn Thêm đột nhập vào tiệm vàng Ngọc Dung.
Lấy hết số trang sức vàng trị giá hơn 1 tỷ đồng.
Sau đó Dũng rủ thêm Nguyễn Thị Nam đi thành phố Đà Nẵng để bán số vàng trộm được.
Dũng trốn về Hà Nội đến ngày 23 tháng 7 năm 2018 thì đến cơ quan công an đầu thú.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Dũng 19 năm tù giam.
Nguyễn Văn Thêm 13 năm tù giam về hai tội danh trộm cắp tài sản và hủy hoại tài sản.
Trần Nam Anh đồng phạm với Dũng trong ba vụ trộm cắp khác.
Tám tháng tù giam về tội trộm cắp tài sản.
Nguyễn Thị Nam 10 năm tù về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Và buộc các bị cáo phải bồi thường toàn bộ tài sản đã lấy trộm được của các bị hại.
Đối tượng đang đánh bạc bằng hình thức sóc đĩa tại nhà của Phạm Hồng Sơn.
Trên đường Hải Thượng Lãn Ông, phường Nam Thành, thành phố Ninh Bình.
Vừa bị công an thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình phát hiện bắt quả tang.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ vật chứng gồm một bộ bát đĩa, bốn quân vị.
mười bốn điện thoại di động và hơn chín mươi một triệu đồng
Các đối tượng khai do ham mê cờ bạc nên đã rủ nhau đến nhà của anh Phạm Hồng Sơn.
Ở địa chỉ trên để đánh bạc thì bị công an thành phố Ninh Bình bắt quả tang.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp với Công an huyện Vũng Liêm.
Bắt quả tang 13 đối tượng đang tham gia đánh bạc bằng hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một cân đồng hồ, hai con gà, bảy xe máy.
Hai điện thoại di động và số tiền gần 37 triệu đồng.
Công an huyện Vũng Liêm đã lập biên bản vi phạm.
Thu giữ vật chứng và tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Một vụ vận chuyển thuốc lá ngoại nhập lậu tại khu vực ấp Bình An, xã An Hòa, huyện Châu Thành.
Vừa bị công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang phát hiện bắt quả tang.
Khi làm nhiệm vụ, lực lượng chức năng phát hiện một thanh niên điều khiển xe mô tô.
Với tốc độ cao có nhiều dấu hiệu nghi vấn.
Nên đã ra tín hiệu dừng phương tiện để kiểm tra và phát hiện.
Phát hiện thấy lực lượng chức năng thì đối tượng đã để lại phương tiện và bỏ chạy.
Qua kiểm tra, tổ tuần tra đã phát hiện trên phương tiện đang vận chuyển gần 1.500 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Bên trong túi sách có 5 hung khí nguy hiểm và một súng bắn bi.
Còn tại Hà Nam, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Hà Nam phối hợp với Cục Quản lý Thị trường Hà Nam.
Đã kiểm tra phát hiện và tạm giữ một số lượng lớn mỹ phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tại cơ sở kinh doanh mỹ phẩm của Nguyễn Văn Tạo.
Tại Liêm Tuyền, thành phố Phủ Lý làm chủ.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện cơ sở kinh doanh mỹ phẩm.
Có khoảng 1.500 lọ dầu gội đầu, dầu xả, thuốc nhuộm tóc, keo vuốt tóc.
Của nhiều nhãn hiệu khác nhau do nước ngoài sản xuất, không có đủ hồ sơ, thông tin sản phẩm theo quy định của pháp luật.
Quá trình kiểm tra, chủ cơ sở kinh doanh không xuất trình được hóa đơn, chứng từ, chứng minh nguồn gốc xuất xứ liên quan đến toàn bộ số hàng trên.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ ngày 20 tháng 12.
Những tin tức mới nhất sẽ được chúng tôi cập nhật và chuyển tới quý vị trong các bản tin tiếp theo.
Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.